Cụ ông 79 tuổi bị hẹp phế quản, được các bác sĩ mở khí quản và cho điều trị tại nhà.
2 tháng sau, cổ họng nhiễm trùng, có nhiều giỏi.
Ngày 20 tháng 3, bác sĩ Trần Hữu Thắng, Bệnh viện Tai Mũi Họng Trung ương cho biết.
Khi bệnh nhân nhập viện, cổ họng mùi hôi khó chịu, sưng, nhìn thấy có ký sinh trùng bâu bên ngoài.
Bệnh nhân cho biết tình trạng cổ họng có mùi hôi đã xuất hiện 2 tháng.
Đến khi ông không nói được, người nhà kiểm tra phát hiện có ký sinh trùng nên đưa ông đi viện.
Các bác sĩ xác định phần ống mở nội khí quản trong cổ họng bệnh nhân có giòi làm tổ.
Ekip thủ thuật can thiệp gấp ra khoảng 30 con giòi.
Sau can thiệp, sức khỏe bệnh nhân tiến triển, họng không sưng, không còn mùi khó chịu, các chức năng dần hồi phục.
Đây là trường hợp rất hiếm xảy ra ở những bệnh nhân mở khí quản.
Theo bác sĩ Thắng, nguyên nhân là ống mở nội khí quản chưa được vệ sinh đúng quy cách.
Trong thời gian bệnh nhân điều trị tại nhà dẫn đến bẩn, nhiễm trùng, xuất hiện giòi.
Mở khí quản là thủ thuật mở một đường thở qua khí quản, mục đích khai thông đường thở.
Tạo điều kiện chăm sóc bệnh nhân dễ dàng, tăng hiệu quả hút đờm.
Mở khí quản được các bác sĩ chỉ định trong các trường hợp cần thở máy dài ngày.
Một số người bệnh có thể phải mang ống mở khí quản trong thời gian dài sau khi ra viện.
Đa phần, họ được rút ống khi hết chỉ định, phản xạ ho tốt.
Các bác sĩ khuyến cáo những bệnh nhân sau phẫu thuật đặt ống khí quản cần được thay băng.
Rửa vết mở mỗi ngày một lần.
Sau khi vệ sinh, cần quan sát vùng da xung quanh, kiểm tra màu sắc.
Che lỗ mở khí quản bằng miếng gạc ẩm để tránh bụi bẩn và dị vật rơi vào đường thở.
Định kỳ đến cơ sở y tế để khám lại vết mở khí quản.
Trước đó vào ngày 16 tháng 6 năm 2023, các bác sĩ khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Cũng đã tiếp nhận một nam bệnh nhân trong tình trạng sốt, đau tức vùng cổ kèm chảy dịch, khó thở.
Người bệnh có tiền sử ung thư thanh quản đã được phẫu thuật mở khí quản.
Đặt ống thở hầu họng và điều trị tại nhà.
Bác sĩ xác định bệnh nhân có tình trạng nhiễm trùng khá nặng, triệu chứng ngứa nhẹ vùng da quanh lỗ mở khí quản.
Chảy dịch hôi kèm phát hiện nhiều dị vật sống lúc nhúc tại vị trí trên.
Sau khi làm các xét nghiệm tiền phẫu thuật, bệnh nhân được đưa vào khoa gây mê.
Các bác sĩ phẫu thuật gắp gần 50 con giỏi sống trong lỗ mở khí quản.
Bác sĩ cho biết nguyên nhân khiến giỏi làm tổ là người nhà chủ quan và sợ gây đau cho bệnh nhân.
Nên chỉ vệ sinh bên ngoài ống.
Chuyên gia khuyến cáo những bệnh nhân đặt ống khí quản cần phải thay băng.
Rửa vết mở khí quản một lần một ngày.
Sau khi vệ sinh cần quan sát vùng da xung quanh, kiểm tra màu sắc.
Che lỗ mở khí quản bằng miếng gạc ẩm để tránh bụi bẩn và dị vật rơi vào đường thở.
Khi người bệnh có các triệu chứng như sốt cao, khó thở, ho nhiều, đàm nhất tăng nhiều.
Hoặc lẫn mủ, máu, tụt hoặc rơi ống mở khí quản, vùng da xung quanh khí quản sưng.
Nóng, đỏ, chảy máu, chảy mủ, cần đến bệnh viện để được tái khám.